Trong phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào sáng nay, các thành viên Ủy ban đã cho ý kiến về báo cáo kết quả thực hiện chương trình giám sát năm 2023 và những tháng đầu năm 2024, dự kiến chương trình giám sát năm 2025 của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Kết quả thực hiện chương trình giám sát năm 2023 và tình hình triển khai thực hiện những tháng đầu năm 2024 thể hiện rõ hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn bảo đảm đúng quy định, sát thực tiễn, trúng những vấn đề nóng bức xúc nổi lên.
Hoạt động giám sát chuyên đề tiếp tục có nhiều đổi mới, hoạt động lấy phiếu tín nhiệm được tiến hành cẩn trọng, bảo đảm nghiêm túc theo quy định của pháp luật.
Công tác giám sát việc giải quyết khiếu nại, tố cáo, kiến nghị của cử tri ngày càng được tăng cường, đổi mới và trở thành hoạt động thường xuyên.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất năm 2025 sẽ giám sát hai chuyên đề.
Đó là việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo vệ môi trường và việc phát triển và sử dụng nguồn nhân lực.
Đáp ứng yêu cầu kinh tế xã hội, nhất là nhân lực chất lượng cao.
Cũng trong sáng nay, 100% thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội có mặt đã biểu quyết thống nhất.
Thành lập Cục Công nghệ Thông tin và Dữ liệu Kiểm toán thuộc Kiểm toán Nhà nước.
Trên cơ sở tổ chức lại trung tâm tin học.
Thưa quý vị, chiều nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến vào dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi.
Các ý kiến góp ý vào dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi thống nhất.
Cần ra soát, sửa đổi, bổ sung tổng thể theo hướng quy định rõ ràng, cụ thể các nội dung chính sách thuế.
Nghiên cứu sửa đổi bổ sung những nội dung phát sinh bất cập trong thực hiện.
Có đánh giá tác động cụ thể.
Đánh giá một số nội dung sửa đổi liên quan đến giá tính thuế.
thời điểm sửa đổi bổ sung
Định thuế giá trị gia tăng, thuế suất được quy định theo hướng giao chính phủ.
Hoặc Bộ trưởng Bộ Tài chính quy định chi tiết dẫn đến chưa bảo đảm tính cụ thể rõ ràng.
Đây là một cái luật thuế về chính sách, luật về nội dung.
Nhưng đúng là ngoài những cái quy định, những điều cấm trong cái luật quản lý thuế đã có rồi thì.
Do cái tính chất đặc thù của cái thuế giá trị gia tăng.
Mà có thể nó phát sinh nhiều cái định dạng, nhiều cái hành vi vi phạm.
Để mình vừa có tác dụng là răn đe nữa.
Rồi dễ cho vấn đề thực hiện.
Thì có thể nghiên cứu ở trong cái quy định chung này thêm một cái điều.
Mà nói về những hành vi cấm và chế tài xử phạt.
Trong cái trường hợp mà chưa được cụ thể hóa trong luật quản lý thuế.
Như nhiều đồng chí đã nói.
Ví dụ như gian lận hóa đơn chứng từ.
Vi phạm về thời gian nộp thuế rồi khấu trừ thuế rồi hoàn thuế.
Về định hướng tăng mức thuế suất phổ thông.
Cho rằng mức thuế tại Việt Nam hiện nay là thấp hơn so với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Chiến lược cải cách hệ thống thuế đến năm hai nghìn ba mươi.
Cũng đã xác định định hướng nghiên cứu tăng thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Theo lộ trình.
Nhận định đây là định hướng phù hợp với xu thế chung của các nước trong khu vực và thế giới.
Và nhu cầu ngân sách nhà nước hiện nay.
Vì vậy, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị chính.
Phủ đánh giá tác động đối với một số phương án tăng thuế suất theo lộ trình.
Để có thể cân nhắc khả năng quy định lộ trình tăng thuế suất trong dự án luật.
Một cách phù hợp sau khi nền kinh tế đã được phục hồi.

để có thể cân nhắc khả năng quy định lộ trình tăng luật